Thưa quý vị và các bạn, năng suất lao động là một chỉ số chính của thị trường lao động.
Phản ánh tăng trưởng kinh tế bền vững, khả năng cạnh tranh và hiệu quả trong sử dụng lao động của mỗi quốc gia.
Thế nhưng, hiện năng suất lao động ở nước ta vẫn ở mức thấp so với nhiều nước trong khu vực.
Nếu không có những điều chỉnh kịp thời thì tốc độ tăng chậm của năng suất lao động sẽ kéo tăng trưởng GDP quốc gia xuống.
Và Việt Nam sẽ rất khó đạt được mục tiêu của một nước công nghiệp hóa.
Việt Nam là quốc gia có tốc độ tăng năng suất lao động cao trong khu vực ASEAN với mức bình quân 5,7% một năm.
Năm 2018, năng suất lao động của Việt Nam đạt 11.142 usd.
Tuy nhiên, năng suất lao động của nước ta vẫn thấp so với các nước, chỉ bằng 7,3% năng suất lao động của Singapore, 19% của Malaysia, 37% của Thái Lan.
Vì sao năng suất lao động của nước ta so với các nước trong khu vực lại thấp như vậy? Cái nguồn lực ở trong cái khu vực mà có năng suất thấp nhất đó là khu vực nông nghiệp, nó vẫn chiếm tới 40%, trong khi đấy hiện nay.

Nói rằng là nó đang lạc hậu, nó đang còn ở cái mức thấp. Và cái yếu tố nữa là ngay cái phần về tổ chức quản lý trong các doanh nghiệp. Hiện nay thì một số lĩnh vực chúng ta có thể đầu tư được những cái thiết bị, những cái sắp xếp, những cái nhà máy không thua kém gì các nước. Tuy nhiên là cái khả năng bố trí, tối ưu hóa các cái quá trình của chúng ta cũng không đạt được. Năng suất lao động được xem là chìa khóa để tăng trưởng và tăng năng lực cạnh tranh quốc gia.
Nhất là trong bối cảnh hội nhập quốc tế và cạnh tranh gay gắt như hiện nay.
Sử dụng chiếc chìa khóa này như thế nào cho hiệu quả vẫn là bài toán khó.
Bởi hiện tại, so sánh ngay trong khu vực Đông Nam Á, Việt Nam đang đứng ở vị trí thứ ba từ dưới lên.
Trước sự cấp thiết của việc cải thiện năng suất lao động, nhiều giải pháp trước mắt và lâu dài đã được đưa ra.
Như đào tạo nhân công có tay nghề, đổi mới công nghệ và mạnh dạn.
Áp dụng các hệ thống quản lý chất lượng quốc tế, nâng cao chất lượng lao động.
Sau khi sử dụng các thiết bị tự động như thế này, năng suất lao động tại các doanh nghiệp may này đã tăng 2-3 lần so với sử dụng thiết bị trước đây.
Không những thế, việc áp dụng khoa học kỹ thuật còn bảo đảm chất lượng.
Đáp ứng yêu cầu về chất lượng sản phẩm xuất khẩu sang các thị trường Mỹ, EU và Nhật Bản.
Khi áp dụng thiết bị này thì cái năng suất của chúng tôi nó tăng lên.
Và chi phí cho lao động về cái giảm cái lao động đi thì năng suất của một công nhân đứng cái thiết bị này có thể là gấp 2 lần rưỡi đến 3 lần so với lại công nhân ngồi cái thiết bị bình thường. Thì trong.
10 năm qua thì giá sản phẩm dệt may thì không tăng, thậm chí còn giảm.
Nhưng trong 10 năm qua thì lương tối thiểu và các loại chi phí đầu vào thì tăng rất là nhiều, thậm chí tăng đến 2 đến 3 lần trong 10 năm.
Thì chỉ có một cái bài toán duy nhất.
Và bài toán để sống còn và tồn tại với doanh nghiệp, đấy là câu chuyện chúng tôi phải đầu tư vào các cái giải pháp để tăng năng suất cho người lao động.
Giải pháp đầu tiên thì chúng tôi cho rằng là vẫn phải là con người.
Vì ngành may chúng tôi sử dụng nhiều lao động, chúng tôi đầu tư rất nhiều vào việc đào tạo tay nghề và kỹ năng cho người lao động.
Áp dụng công nghệ mới, đổi mới phương thức quản trị doanh nghiệp là một trong những giải pháp quan trọng để cải thiện năng suất lao động.
Thực tế cho thấy, sau khi áp dụng các công cụ cải tiến năng suất, doanh nghiệp có thể tăng năng suất nhà máy từ 10 đến.
Năng suất lao động tăng khoảng 70% và thu nhập người lao động tăng từ 10 đến.
Chúng ta phải thúc đẩy tăng năng suất và năng lực cạnh tranh của doanh nghiệp Việt Nam thông qua hoạt động khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo.
Cái thứ hai, chúng ta phải thúc đẩy tăng năng suất nội ngành thông qua cái việc mà chuyển dịch các cái công đoạn có giá trị thấp.
Sang các công đoạn có giá trị cao, qua đó nâng cao năng suất.
Nhà nước nên chọn được vào một số lĩnh vực mà có cái tiềm năng nhất.
Chúng ta tập trung tìm những giải pháp đâu là giải pháp thích hợp.
Bởi vì là câu chuyện năng suất nó sẽ khác nhau giữa các nền kinh tế.
Khác nhau giữa các ngành kinh tế và khác nhau đến giữa các doanh nghiệp với nhau.
Thế thì chúng ta sẽ phải tìm đâu là những cái nhóm giải pháp thích hợp cho từng cái lĩnh vực ngành doanh nghiệp một.
Và chúng ta tập trung xây dựng được thành những mô hình thành công.
Bên cạnh đó, nhiều chuyên gia cho rằng nâng cao năng suất lao động cũng cần gắn liền với nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Nó đặt ra không chỉ là đối với cái quá trình phát triển lâu dài.
Của cái nguồn nhân lực trong tương lai mà chúng ta phải đào tạo kể cả cái lao động hiện trạng.
Đang nằm trong các doanh nghiệp và cơ sở sản xuất của chúng ta.
Hai cái đối tượng chúng ta phải quan tâm đó là lao động phổ thông và lao động tay nghề thấp, lao động chưa qua đào tạo.
Tại hội nghị cải thiện năng suất lao động quốc gia do Bộ Kế hoạch và Đầu tư tổ chức mới đây.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đưa ra các nhóm giải pháp để cải thiện năng suất lao động.
Đó là phải đẩy mạnh cải cách mạnh mẽ hơn nữa các nền tảng về thể chế.
Để mọi nguồn lực, trong đó có nguồn nhân lực, có thể được huy động, phân bổ và sử dụng một cách hiệu quả nhất.
Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ sẽ luôn đồng hành và mong muốn cộng đồng doanh nghiệp, doanh nhân.
Nhà đầu tư và các tầng lớp nhân dân hãy nỗ lực, cố gắng hơn nữa.
Chủ động tham gia, tích cực thực hiện đồng bộ, quyết liệt các nhiệm vụ, các giải pháp.
Để tăng năng suất lao động, kề vai sát cánh, chung sức đồng lòng.
Cùng nhau tạo nên một cuộc bứt phá mới trong năng suất lao động.
Việt Nam vượt lên phát triển nhanh và bền vững. Việc nâng cao năng suất sẽ là một thách thức lớn đối với Việt Nam.
Song Việt Nam vẫn còn nhiều tiềm năng và dư địa để đạt được mục tiêu này.